Thực tế đó đã cho thấy sức khỏe của các doanh nghiệp tư nhân còn yếu, không thể lớn lên được.
Song câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao?
Theo các chuyên gia, có nhiều nguyên nhân khiến doanh nghiệp tư nhân không thể lớn lên được.
Chẳng hạn như do hệ thống pháp luật, các cơ chế chính sách.
Phần lớn các doanh nghiệp tư nhân đều có quy mô nhỏ, năng lực cạnh tranh thấp, cơ cấu ngành nghề bất hợp lý, vi phạm luật cạnh tranh.
Song có một nguyên nhân được chỉ ra và nhận được sự quan.
Tâm đặc biệt đó là sự xuất hiện của những doanh nghiệp thân hữu.
Câu chuyện dưới đây chính là một ví dụ.
Khi có vợ làm phó bí thư tỉnh ủy, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh chống lưng cho chồng mở doanh nghiệp.
Thì việc kinh doanh có dễ dàng thuận lợi hay không?
Câu trả lời là có.
Thậm chí họ còn kinh doanh rất nhàn hạ và giàu lên một cách nhanh chóng nhờ có mối quan hệ thân hữu.
Họ không cần phải đầu tư quá nhiều, chỉ cần đón lõng.
Cắt phần trăm đối với tất cả các dự án mà người nhà của họ có quyền quyết định.
Đó là câu chuyện thu hút được sự quan tâm đặc biệt của dư luận trong những ngày qua.
Đối với trường hợp của công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng, tỉnh Đồng Nai.
Tôi nghĩ đây là một cái việc mà hiện nay cũng tương đối phổ biến.
Tất nhiên là mình phải nhìn nhận một cách rất là sòng phẳng.
Và nhìn nhận rất là khách quan về việc này.
Thì đầu tiên cái quyền.
Của doanh nghiệp được quan hệ với các cơ quan quản lý nhà nước.
Là cái quyền tự nhiên của họ không thể cấm được.
Nhưng mà quan hệ để mà lấn lướt trong cái việc kinh doanh.
Sử dụng cái quan hệ làm cái động lực để cạnh tranh.
Thì nó khác với cái việc là sử dụng cái quan hệ.
Nó khác với các cái việc khác.
Câu chuyện trên chỉ là một trong muôn vàn biểu hiện.
Của sự bất thân giữa doanh nghiệp và quan chức.
Nó khiến chúng ta phần nào cảm thông và hiểu hơn.
Cho những quan ngại, lo lắng của những doanh nghiệp.
Vốn yếu về lực.
Thiếu về các mối quan hệ là hoàn toàn có cơ sở.
Và cũng từ sự việc này, dư luận có quyền được đặt ra câu hỏi.
Việc cải cách hành chính mà lâu nay chúng ta đang tiến hành.
Sẽ làm được gì khi mà muốn làm ăn dễ dàng?
Cứ phải đầu tư cho quan hệ.
Không có quan hệ, có vẻ như mọi cơ hội đều đóng lại.
Hoặc chi phí kinh doanh của các doanh nghiệp bị đội lên đến mức.
Không sớm thì muộn sẽ bị phá sản.
Một thành viên góp vốn tại công ty Cường Hưng. Lúc bấy giờ tôi đang phải quan hệ với các sở ngành do bà Thanh phụ trách, phải trình thủ tục phê duyệt dự án.
Nên tôi sợ nếu không hỗ trợ cho vay thì không được.
Nên tôi đành phải cho vay.
Ở một số địa phương khác, tình trạng này cũng diễn ra tương tự.
Thực tế đó khiến nhiều chuyên gia nhận định.
Những doanh nghiệp thân hữu lũng đoạn toàn bộ thị trường.
Biến chúng trở thành những doanh nghiệp quyền lực.
Thậm chí, nếu nói không quá, chủ nghĩa tư bản thân hữu.
Đã xuất hiện và đáng phải quan tâm.
xin đồng chí trả lời
Xin đồng chí cho biết là những doanh nghiệp.
Kiểu như doanh nghiệp Cường Hưng của tỉnh Đồng Nai.
Liệu có phải là một trong những biểu hiện?
Của chủ nghĩa tư bản thân hữu hay không?
Và nếu như chúng ta để tồn tại dạng doanh nghiệp kiểu như thế này.
Thì sẽ gây ra những cái hậu quả nghiêm trọng như thế nào.
Đối với nền kinh tế.
Doanh nghiệp Cường Hưng đấy rõ ràng là một doanh nghiệp.
Có quan hệ rất là chặt chẽ với quan chức của chính quyền.
Mà chủ nghĩa tư bản thân hữu ấy là cái thuật ngữ.
Dùng để chỉ một nền kinh tế.
Mà ở đó thành tích kinh doanh, kết quả kinh doanh.
Phụ thuộc vào mối quan hệ thân thiết.
Với các quan chức của chính quyền.
Thì như vậy chúng ta thấy.
Một công ty kiểu như vậy, một doanh nghiệp kiểu như vậy.
Là biểu hiện rất đặc trưng của chủ nghĩa tư bản thân hữu.
Thì nó dẫn đến rất nhiều hậu quả. Hậu quả.
Hậu quả thứ nhất là kinh tế nó rất khó phát triển.
Bởi vì rằng là môi trường cạnh tranh không có.
Và không có cạnh tranh ấy, thì người doanh nghiệp.
Không đầu tư vào công nghệ, không đầu tư vào việc cải tiến.
Quy trình sản xuất, không đầu tư vào việc cải tiến.
Cái kiến thức và kỹ năng quản trị.
Tiếp theo đấy là chủ nghĩa tư bản thân hữu dẫn đến tham nhũng.
Bởi vì rằng là quan hệ thân hữu.
Là cái quan hệ mà tôi tạo điều kiện cho anh.
Thì anh lại quả cho tôi.
Những doanh nghiệp thân hữu sẽ tìm cách mua bán.

Quan hệ làm càng ngày càng thân thiết.
Bằng cách lại quả cho các quan chức.
Và tham nhũng là gì nếu chẳng phải là sử dụng quyền lực công?
Vì lợi ích tư.
Thì rõ ràng nếu chúng ta để tư bản, chủ nghĩa tư bản thân hữu bùng phát ấy.
Thì nó rủi ro cho hệ thống rất là lớn.
Cho sự tồn vong của chế độ nữa.
Bởi vì sao?
Bởi vì quảng đại quần chúng nhân dân bị bỏ ra bên ngoài.
Những chủ nhân thực sự của quyền lực chính trị.
Của đất nước bị bỏ ra bên ngoài.
Bị đẩy ra ngoài rìa.
Không còn cơ hội.
Thế thì bất ổn thôi.
Xin được trân trọng cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Nghị quyết Trung năm khóa 12 khẳng định.
Xuất hiện những quan hệ không lành mạnh.
Giữa các doanh nghiệp tư nhân và các cơ quan quản lý nhà nước.
Can thiệp vào quá trình xây dựng thực thi chính sách.
Để có đặc quyền đặc lợi, hình thành lợi ích nhóm.
Gây hậu quả xấu về kinh tế xã hội.
Làm suy giảm niềm tin của nhân dân.
Và những doanh nghiệp quyền lực.
Chính là một trong những nguyên nhân quan trọng.
Là rào cản khiến không những năng suất lao động không cao.
Mà còn khiến cho các doanh nghiệp tư nhân không thể lớn lên được.